Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mùng 7 và mùng 8 ở khu vực Đông Bắc Bộ.
Tiếp tục duy trì mưa rông tập trung vào chiều tối, đêm và sáng.
Từ đêm mùng 8 sẽ có mưa vừa và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to, ban ngày trời nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Có nơi cao hơn, sau đó giảm thêm khoảng từ 1 đến 2 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới phổ biến là ngày trời nắng gián đoạn.
Chiều tối đến sáng sẽ có mưa rông.
Từ đêm mùng 8, mưa rông tăng cường trên khu vực, cục bộ có mưa to đến rất to.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 30 đến 33 độ.
Sau đó giảm dần mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới duy trì tình trạng mưa rào và rông diện rải rác.
Với thời gian mưa chủ yếu tập trung về chiều tối và đêm.
Ban ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ trưa chiều là 31 ba mươi bốn độ.
Có nơi cao hơn, sau đó giảm nhẹ một độ trong ngày mùng 9.
Về phía nam miền Trung, từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trời chuyển nhiều mây và có mưa nhiều hơn.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ thấp hơn.
Trưa chiều không quá mức là 33 độ.
Từ ngày mùng 9 trở đi, mưa có khả năng gia tăng.
Nên nhiệt độ sẽ có xuống giảm dần.
Khu vực Tây Nguyên duy trì mưa nhiều vào thời điểm chiều tối.
Cục bộ có mưa to và rông mạnh.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ về lốc sét cũng như là gió giật mạnh.
Ngày có nắng nhẹ với nhiệt độ cao nhất không quá mức là 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ trong vòng 3 ngày tới trời nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác.
Riêng chiều và tối có mưa vừa, cục bộ có mưa to đến rất to.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới là 30 đến 33 độ.
Có nơi cao hơn, sau đó giảm nhẹ 1 độ.